Thưa quý vị, trong quá trình quan sát và thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19 thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xác định còn sự bị động lúng túng lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân, có lúc gây bức xúc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 101 KHUBND khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mục đích của kế hoạch là nhằm bảo đảm vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân, nhanh chóng đưa thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca tử vong do Covid-19 và các nguyên nhân khác.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị sự vào cuộc của tất cả các cấp ủy đảng, chính quyền đoàn thể.
Đồng thời phân cấp phân quyền, phân trách nhiệm cụ thể cho từng đơn vị, cá nhân, gắn trách nhiệm của người đứng đầu.
Ủy ban nhân dân thành phố xác định còn sự bị động, lúng túng, lơ là, chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Nếu nhất quán trong triển khai các biện pháp phòng chống dịch, năng lực của hệ thống y tế.
Đặc biệt, y tế cơ sở còn nhiều hạn chế bất cập.
Việc triển khai biện pháp phòng chống dịch ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân.
Có lúc gây bức xúc cho người dân.
Công tác truyền thông, thông tin, tuyên truyền về phòng chống dịch của thành phố có lúc còn chưa kịp thời.
Về nhiệm vụ giải pháp, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu nâng cao hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu các đơn vị.
Địa phương đảm bảo tính chủ động linh hoạt, tự chịu trách nhiệm, thực hiện quan điểm thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền trong tổ chức thực hiện đi đôi với bảo đảm nguồn lực.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng y tế.
Các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, đặc biệt là chỉ huy điều phối phối hợp tại chỗ để đáp ứng có hiệu quả.
Giữa các lực lượng tại chỗ và lực lượng tăng cường khi cần thiết, xây dựng quy chế phối hợp liên ngành.
Và điều phối nguồn lực trong tình huống dịch bệnh khẩn cấp cấp thành phố.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị nhân lực cho lĩnh vực y tế.
Trong đó có trọng tâm là nâng cao năng lực hệ thống y tế dự phòng, hệ thống y tế cơ sở.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đặt ra các giải pháp nhằm đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, tăng cường công tác dự báo truyền thông.
Và ứng dụng công nghệ thông tin, bảo đảm vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Trước đó, ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 7.734 ca Covid-19 mới.
Hà Nội có gần 194 bệnh nhân đang điều trị, theo dõi tại nhà.
Và chỉ có 1.254 người điều trị tại bệnh viện.
Có thể thấy mặc dù dịch bệnh tại thủ đô đã hạ nhiệt, nhưng Ủy ban Nhân dân thành phố vẫn nêu cao.
Và tập trung mở rộng công tác phòng chống dịch nhằm khắc phục hiện trạng bị động, thiếu nhất quán trước đó.
Cũng liên quan đến vaccine phòng COVID-19, mới đây Viện Pasteur Nha Trang thông báo.
Đang tiếp nhận hồ sơ tình nguyện viên đăng ký tham gia thử nghiệm vaccine phun sương xịt mũi.
Giai đoạn 3 tại Khánh Hòa, Quảng Nam.
Ngày 1 tháng 4, Viện Pasteur Nha Trang cho biết dự kiến tuyển khoảng 3.000 tình nguyện viên.
Từ 18 tuổi trở lên thử nghiệm vaccine giai đoạn 3 ở Khánh Hòa và Quảng Nam.
Những người đăng ký tham gia phải đảm bảo tiêu chí khỏe mạnh, bệnh nhà ổn định.
Tiêm liều vaccine covid mười chín cuối cùng cách đây ít nhất 3 tháng.
Chưa từng nhiễm COVID-19 và sẵn sàng tuân thủ 4 lần thăm khám của nghiên cứu.
Thời gian thử nghiệm giai đoạn 3 kéo dài từ nay cho đến hết tháng 4.
Tình nguyện viên tham gia thử nghiệm dự kiến kéo dài một năm.
Từ ngày sử dụng vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi.
Khi đăng ký, tình nguyện viên sẽ được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra sức khỏe.
Sau đó phun hai liều vaccine covid 19 vào mũi.
Mỗi liều cách nhau 14 ngày, họ sẽ được theo dõi sức khỏe trong một năm.
Với 4 lần thăm khám sức khỏe định kỳ.
Một tình nguyện viên nhận hỗ trợ 900.000 đồng một lần thăm khám.
Theo lãnh đạo Viện Pasteur, các giai đoạn thử nghiệm lâm sàng 1 và 2 của vaccine COVID-19.
Dạng phun sương xịt mũi đã chứng minh tính an toàn, khả năng sinh miễn dịch tốt.
Nghiên cứu được xem xét và phê duyệt của cơ quan quản lý.
Các cấp và hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học.
Người dân có nhu cầu ứng tuyển có thể liên hệ trực tiếp trung tâm y tế các huyện.
Thị xã, thành phố nơi đang sinh sống, Viện Pasteur Nha Trang.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam hoặc liên hệ tư vấn qua các điện thoại đường dây nóng.
Thử nghiệm phòng vaccine COVID-19 dạng phun sương xịt mũi giai đoạn 3.
Hiện có 5 quốc gia là Colombia, Philippines, Nam Phi, Indonesia và Việt Nam.
Quý vị thân mến, khả năng phòng Covid-19 của hệ miễn dịch vẫn đang là vấn đề.
Được giới khoa học quan tâm, nhất là khi nhiều quốc gia trên thế giới.
Có xu hướng coi dịch bệnh này là bệnh đặc hữu, lưu hành.
Mới đây, hai nghiên cứu mới nhất được công bố vào ngày 1 tháng 4 cho biết.
Những người có miễn dịch lai nhờ được tiêm vaccine đầy đủ và từng mắc covid mười chín.
Có khả năng bảo vệ cao, chống lại sự xâm nhập của virus SARS-CoV-2 hiệu quả nhất.
Trong một nghiên cứu đăng trên tạp chí y khoa chuyên về bệnh truyền nhiễm The Lancet.
Các chuyên gia đã phân tích dữ liệu y tế liên quan 200.000 người trong năm 2000.
Và năm 2021 tại Brazil, nơi có số ca tử vong vì Covid-19 nhiều thứ hai trên thế giới.
Theo nghiên cứu này, đối với những người từng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer và AstraZeneca có hiệu quả ngăn ngừa bệnh trở nặng.
Và nhập viện lên đến 90%, trong khi của vaccine Sinovac và Johnson Johnson.
Các tỷ lệ này lần lượt là 81% và 58.
Tác giả của nghiên cứu, ông Julio Croda thuộc Đại học Liên bang Mato Grosso.
Do Sul cho biết cả bốn loại vaccine trên đã được chứng minh có thể giúp.
Những người từng mắc COVID-19 tăng đáng kể khả năng bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2.
Từ nghiên cứu trên, một số chuyên gia khác cho rằng miễn dịch lai đạt được do kết hợp kháng thể sản sinh.
Từ sau mắc Covid-19. Và tiêm vaccine có thể sẽ trở thành chuẩn mực thông thường trên thế giới.
Thậm chí có thể hỗ trợ khả năng lâu dài chống lại các biến thể mới.
Trong khi đó, một nghiên cứu của Thụy Điển kết luận những người phục hồi sau mắc COVID-19.
Có độ bền miễn dịch, bảo vệ cơ thể khỏi nguy cơ cao tái nhiễm lên đến 20 tháng.
Đáng chú ý, những người có miễn dịch lai.
Có nguy cơ tái nhiễm thấp hơn 66% so với những người chỉ có miễn dịch tự nhiên.
Nghiên cứu này được sử dụng dữ liệu toàn quốc tính đến tháng 10 năm 2000.
Một nghiên cứu khác tại Qatar được đăng tải trên trang y khoa medRxiv tuần trước.
Cũng đi sâu vào tìm hiểu về hiệu quả của miễn dịch lai trong ngăn ngừa biến thể Omicron.
Theo nghiên cứu này, việc tiêm 3 mũi vaccine có hiệu quả 52% trong ngăn ngừa ảnh hưởng.
Của biến thể phụ BA.2 Omicron. Song.
Trường hợp người tiêm đã từng mắc COVID-19, độ hiệu quả này có thể lên đến 73.
Kết quả nghiên cứu cho thấy miễn dịch lai đạt được nhờ kháng thể sản sinh sau khi mắc COVID-19.
Kết hợp với mũi tiêm vaccine tăng cường sẽ mang lại hiệu quả tối ưu.
Trong ngăn ngừa ảnh hưởng của hai dòng phụ Omicron BA1, BA2.
Nghiên cứu trên hiện chưa được các chuyên gia khác thẩm định.